Ngay trong mùa mưa lũ năm nay phải hoàn thành nhanh việc đánh giá nơi ở an toàn cho người dân miền núi.
Đây là chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tại hội nghị phòng chống thiên tai khu vực miền núi phía Bắc diễn ra hôm nay tại tỉnh Hòa Bình.
Ngay từ những tháng đầu năm 2019, hiện tượng mưa cực đoan đã xảy ra ở hầu hết các tỉnh miền núi phía Bắc, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Mặc dù công tác phòng quan trọng hơn chống, nhưng lâu nay công tác ứng phó thiên tai vẫn chủ yếu là đi khắc phục hậu quả.
Theo báo cáo của các tỉnh, có đến 1,2 triệu hộ gia đình ở khu vực miền núi phía Bắc thường chịu ảnh hưởng của lũ quét và sạt lở đất.
Với hơn 80.000 chỗ ở không đảm bảo an toàn, khoảng 5.000 chỗ ở cần di rời khẩn cấp.
Tại hội nghị, cơ quan khí tượng thủy văn dự báo năm nay sẽ có khoảng 10 đến 12 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Trong đó nhiều cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực miền Bắc.
Khi đó, các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc, sét, mưa đá vẫn diễn biến khó lường.